Kính thưa quý vị, qua điều tra truy xét, Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vừa ra quyết định.
Bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với bốn đối tượng có hành vi đột nhập và trộm tài sản.
Tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường 6 thành phố Mỹ Tho.
Bốn đối tượng gồm Nguyễn Hoài Anh sinh năm 1988, Nguyễn Thanh Đông sinh năm 1984.
Nguyễn Quốc Trung sinh năm 1992, cùng ngụ phường 6 thành phố Mỹ Tho.
Và Đặng Quốc Kiệt sinh năm 1979, ngụ phường 3 thành phố Mỹ Tho.
Các đối tượng khai nhận vào khoảng 9 giờ ngày 5 tháng 7, đến nhà nghỉ Thiện Nhân trên địa bàn phường 6.
Thành phố Mỹ Tho, cắt cửa thông gió đột nhập, trộm tài sản gồm 5 TV, một motor và một cây thang kim loại.
Sau đó tẩu thoát.
Nhận được tin báo, công an thành phố Mỹ Tho tiến hành điều tra truy xét.
Đến 16 giờ cùng ngày thì bắt được hai đối tượng Nguyễn Hoài Anh và Nguyễn Thanh Đông.
Tiếp đó vào khoảng 7 giờ ngày 7 tháng 7, hai đối tượng Nguyễn Quốc Trung và Đặng Quốc Kiệt.
Cũng bị bắt giữ tại một nhà trọ trên địa bàn phường 6 thành phố Mỹ Tho.
Qua test nhanh, hai đối tượng Nguyễn Hoài Anh và Nguyễn Thanh Đông dương tính với chất ma túy.
Riêng Nguyễn Hoài Anh đã có một tiền án về tội cướp tài sản.
Công an thành phố Mỹ Tho ra quyết định tạm giữ hình sự các đối tượng.
thu giữ tăng vật để điều tra xử lý theo quy định